Chỉ còn hơn một tháng nữa, kỳ thi vào lớp 10 tại Hà Nội năm học 2019-2020 sẽ diễn ra.
Qua thống kê, dự kiến Hà Nội sẽ có hơn 100.000 học sinh xét tốt nghiệp trung học cơ sở.
Giảm 4 học sinh so với năm trước.
Kỳ thi năm nay sẽ có nhiều điểm mới để có thể chuẩn bị tốt nhất cho các em.
Sau đây mời quý vị cùng theo dõi những lưu ý cho các thí sinh và phụ huynh trong kỳ thi vào lớp 10 tại Hà Nội năm nay.
Và lịch sử với thời gian làm bài 60 phút, các bài thi toán và ngữ văn theo hình thức tự luận.
Thời gian làm bài 120 phút. Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2019-2020.
Sẽ được tổ chức vào các ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 6.